Liên quan vụ một cán bộ dân quân tự vệ bị sát hại trong đêm, chiều ngày 14 tháng 12.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết đang tạm giữ hình sự đối tượng Tạ Thanh Hải.
Trú tại phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên, An Giang để tiếp tục điều tra về hành vi giết người cướp tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu, do xảy ra mâu thuẫn nên Tạ Thanh Hải đã dùng khúc cây đánh nhiều nhát.
Vào đầu Trần Văn Mỹ là dân quân tự vệ phường Mỹ Quý, khiến Mỹ gục ngã.
Sau đó Hải chạy đến móc túi lấy 2,6 triệu đồng và một điện thoại di động trong túi áo của Mỹ.
Rồi tiếp tục lấy một khúc cây khác đánh nhiều nhát vào đầu, vào mặt và người Mỹ.
Thấy Mỹ đã chết, Hải đi đến chiếc xe máy của Mỹ lục soát lấy tài sản.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, lực lượng công an phường Mỹ Long nhanh chóng đến bắt giữ Hải cùng tang vật.
Và bàn giao cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh tiếp tục điều tra theo thẩm quyền.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Hải đã thừa nhận toàn bộ hành vi vi phạm của mình.